cùng hành với các tập đoàn lớn của việt nam để cùng nhau triển khai những dự án để đảm bảo sự thành công
Khai những dự án để đảm bảo cái sự thành công của dự án. Nếu chúng ta không thể triển khai được cơ sở dữ liệu một cách đồng bộ ngay thì chúng ta cần phải sớm ban hành.
Cái tiêu chuẩn về cơ sở dữ liệu để cho các đơn vị có thể là làm ở các cái phần hành cơ sở dữ liệu và ghép lại.
Thì có thể là đồng bộ và chuẩn hóa được.
Thứ hai là khi chúng ta hướng đến xây dựng một thành phố thông minh thì chúng ta cũng cần phải có.
Người dân thông minh, chính quyền thông minh thì cũng phải có doanh nghiệp thông minh và những doanh nghiệp số.
Thì là chúng tôi cũng mong muốn là được tham gia trở thành những đối tác của thành phố trong việc triển khai.
khi mà chúng ta triển khai xong thì ngoài việc chúng ta có một đô thị thông minh
Chúng ta cũng sẽ có những doanh nghiệp Việt Nam rất là hùng mạnh về công nghệ.
Sẵn sàng đồng hành cùng thành phố trong việc vận hành những hệ thống này.
Thành phố hiện có gần 80.000 người làm công nghệ thông tin, viễn thông.
Lao động công nghệ thông tin viễn thông chiếm 1,86% lao động của thành phố.
Giá trị xuất khẩu cả phần cứng, phần mềm công nghệ thông tin viễn thông.
Ước khoảng 9.
Đô la Mỹ, chiếm 25% giá trị xuất khẩu của toàn thành phố.
Các doanh nghiệp rất cần sự hậu thuẫn của thành phố.
Đầu tiên là phải có một cái đội ứng cứu khẩn cấp.
Rồi có một cái trung tâm mà chúng ta đang xây dựng đấy, trung tâm về an toàn thông tin.
Nếu như mà chúng ta có cái đó, thành phố có cái đó thì ít nhất là doanh nghiệp cũng có một cái nơi.
Để người ta hy vọng khi có bất cứ những cái vấn đề gì xảy ra là người ta có cái địa chỉ.
Và có được cái lực lượng sẵn sàng hậu thuẫn cho họ.
Tất nhiên cái bước cái thứ hai.
Mà bất cứ doanh nghiệp nào cũng mong muốn là tạo những cái điều kiện.
Để họ có được tham vấn thêm về vấn đề đầu tư cho lĩnh vực an ninh an toàn thông tin.
Với những cái doanh nghiệp mà lớn hơn thì họ cần cái sự nguồn nhân lực.
Về an toàn thông tin cho chính bản thân họ.
Thì làm sao thành phố có được những cái cơ chế và chính sách.
Cũng như là một cái chương trình xây dựng cái nguồn nhân lực.
Về lĩnh vực an ninh an toàn thông tin.
Với cái góc độ của nhà nước thì chúng ta có thể làm.
Một số việc như vậy, đầu tư cho một cái hệ thống trung tâm an toàn thông tin.
Đầu tư về hệ thống giáo dục và đào tạo.
Để mà chuẩn bị cho những cái lĩnh vực về an ninh an toàn thông tin.
tất nhiên là cuối cùng thì cái trách nhiệm đây cũng là cái trách nhiệm
cũng không hẳn là doanh nghiệp muốn hay không muốn
Nhưng trách nhiệm của chính quyền là xây dựng một cái cơ chế chính sách.
Xây dựng cái quy định rất cụ thể rõ ràng.
Để mà đảm bảo cho cái hoạt động về an ninh an toàn thông tin.
Đánh giá cao sự nhiệt huyết của các doanh nghiệp công nghệ thông tin.
Cũng như sự đóng góp không nhỏ của cộng đồng doanh nghiệp đến nền kinh tế.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục tạo điều kiện mở rộng thị trường.
Ứng dụng công nghệ thông tin để các doanh nghiệp công nghệ thông tin phát triển.
Cung cấp các sản phẩm, dịch vụ công nghệ thông tin chuyên nghiệp.
Đáp ứng nhu cầu các cơ quan nhà nước.
Mang lại sự tiện lợi, phục vụ tốt hơn cho người dân.
Ví dụ chúng ta xây dựng một trung tâm dữ liệu mã nguồn mở.
Thì cần rất nhiều các ý tưởng sáng tạo, những phần mềm.
Những công nghệ, những cái trang thiết bị để có thể biến cái trung tâm này thành hiện thực.
Hoặc là chúng ta xây dựng trung tâm chỉ huy điều hành thông minh.
Thì đây cũng chính là cơ hội cho những ý tưởng.
Cho những phong trào khởi nghiệp để thực hiện cái trung tâm này.
Và thứ ba nữa là chúng ta xây dựng một cái trung tâm an toàn thông tin.
Thì nó cũng chính là cơ hội cho các doanh nghiệp Việt Nam tham gia.
Hoặc là chúng ta xây dựng một cái trung tâm mô phỏng chiến lược để giúp thành phố đó.
Trên cơ sở những dữ liệu có được.
Xây dựng những chiến lược phát triển kinh tế xã hội thành phố.
Trên dài hạn 5 năm, 10 năm một cách hiệu quả nhất.
Thì đây cũng chính là cơ hội cho các doanh nghiệp.
Nhưng điều mà chúng ta cần phải thấy rằng đó.
Giữa cái sự hỗ trợ giúp đỡ của nhà nước.
Thì nó phải tuân thủ một cái số vấn đề nguyên tắc.
Ví dụ như là kinh tế thị trường.
Một sản phẩm, một ý tưởng công nghệ.
Ra đời thì nó phải được thương mại hóa.
Nó được phải được thị trường chấp nhận.
Chúng ta biết rằng để thị trường hấp dẫn.
Thì nó phải tuân thủ những quy định pháp luật.
Ví dụ chúng ta phải đấu thầu.
Để chúng ta tham gia vào các dự án cụ thể.
Đề án xây dựng thành phố Hồ Chí Minh.
trở thành thành phố thông minh giai đoạn hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi
Tầm nhìn đến năm
Đang được triển khai quyết liệt trên nền tảng.
Sự phát triển của công nghệ thông tin và viễn thông.
Thành phố luôn tạo điều kiện thuận lợi.
Để các doanh nghiệp mở rộng.
Phát triển quy mô ứng dụng công nghệ.
Cung cấp các sản phẩm.
Dịch vụ công nghệ thông tin chuyên nghiệp.
Đáp ứng nhu cầu phát triển của thành phố. Cái đô thị thông minh nó khác đô.

trở thành thành phố thành phố thông minh
Phải cần cơ sở dữ liệu tích hợp của cấp thành phố.
Trong đô thị thông minh.
Nó có 4 cái cấu phần cấp thành phố.
Và chúng ta phải bỏ công ra.
Đây là nền tảng để những cái khác nó chạy theo.
Nó là cái đặt hàng là ba cấp.
Cấp thứ nhất là cấp vĩ mô là bốn cái dự án đấy.
Cấp thứ hai là quản lý từng ngành thông minh.
Quản lý giáo dục, quản lý y tế thông minh.
Cấp thứ ba là tại đơn vị cơ sở.
Một cái trường học thông minh vận hành của gì?
Một cái bệnh viện thông minh vận hành thế nào?
Và thậm chí một cái tòa nhà thông minh vận hành kiểu gì.
Như vậy là các cái doanh nghiệp mà làm sản phẩm đầu cuối.
Cả về điện thoại, cả về tivi, cả về tủ lạnh, cả về máy giặt.
Máy hút bụi tất cả trong nhà sẽ thông minh hết.
Thì như vậy chúng ta có thể tham gia vào ba cái cấp.
Doanh nghiệp phần cứng thì một phần làm cái cụ thể.
Còn cái cấp ngành và cấp thành phố.
Xây dựng chính phủ điện tử, thành phố thông minh.
nhằm phục vụ người dân một cách tốt nhất

Vì thế, sự đóng góp của cộng đồng các doanh nghiệp công nghệ thông tin.
Viễn thông là rất quan trọng.
Cùng với đề án đô thị thông minh,
Trong tương lai, thành phố sẽ xây dựng khu đô thị sáng tạo.
Tại quận 2, quận 9, quận Thủ Đức.
Là vùng thông minh đầu tiên.
và là hạt nhân cách mạng công nghiệp của thành phố.
Đây sẽ là nơi thông minh đầu tiên của thành phố.
Là nơi sống tốt nhất, làm việc tốt nhất.
Về công nghệ cao và cách mạng công nghiệp.
Có 4 cái trụ cột.
Thứ nhất là.
Xây dựng chính quyền điện tử.
Để làm thế nào phục vụ người dân 24.
Và tất cả những cái công cụ quản lý.
Nó đều phải khoa học công nghệ.
Và những cái dịch vụ mà nhà nước đặt ra đó.
Phải tiện ích nhất cho người dân.
Thứ hai là nó có sự tương tác với doanh nghiệp.
Doanh nghiệp có thể là chia sẻ dữ liệu.
Để đưa ra những quyết định kinh doanh của mình.
Đồng thời là có sự quản lý của nhà nước.
Một cách minh bạch công khai.
Người dân có thể tham gia.
Góp ý cho chính quyền.
Thông qua một chính quyền điện tử.
Và mặt trận đoàn thể.
Các tổ chức xã hội có thể đóng góp.
Phản biện, giám sát hoạt động chính quyền.
Thông qua một hệ thống tiện ích bằng công nghệ.
Chứ chúng ta không có thủ công nữa.
Thì như vậy nó là một sự tương tác.
Giữa chính quyền với doanh nghiệp.
Người dân và các tổ chức đoàn thể xã hội.
Thông qua bốn trụ cột về kỹ thuật.
Đó là chúng ta phải có một trung tâm dữ liệu.
Dùng chung cho cả hệ thống.
Phải có một cái trung tâm điều hành.
Linh hoạt có thể điều hành được.
Giải quyết vấn đề sự cố thành phố.
Vấn đề giao thông, vấn đề sự cố cháy nổ.
Vấn đề an ninh trật tự.
Chúng ta có một trung tâm xử lý các vấn đề.
Về chiến lược phát triển của thành phố.
Chứ không phải là ngồi đoán ước chừng.
Thì nó sẽ rất rất là không đúng.
Với một cái thời.
Buổi phát triển công nghệ như hiện nay.
Và đặc biệt là chúng ta xây dựng.
Trung tâm an toàn thông tin.
Để giúp cho hệ thống chính trị này.
Có một cái cơ quan, một cái trung tâm.
Một doanh nghiệp do nhà nước.
Chiếm tỷ lệ vốn chi phối.
Là điều hành.
Có một cái chuẩn về an toàn thông tin.
Và đồng thời giúp cho các doanh nghiệp khác.
Nếu có nhu cầu thì có thể là thuê.
Để làm được tư vấn, được giám sát.
Được xử lý những tình huống về an toàn thông tin.
Thì như vậy là nó sẽ có hệ thống đồng bộ.
Trong vấn đề đề án này.
Và nó giúp cho chúng ta có thể giải quyết được vấn đề.
Giúp cho đời sống người dân.
Ngày càng tiện ích hơn.
Người dân được hưởng thụ.
Những cái tiện ích thông qua công nghệ.
Chúng ta có một chính quyền điện tử công khai minh bạch.
Và doanh nghiệp có cơ hội.
Để chọn lựa quyết định những đề đầu tư.
Một cách là công khai minh bạch.
Là mặt trận đoàn thể giám sát.
Giúp cho chính quyền xây dựng.
Chính quyền của dân, cho dân, dân.
Nó thực sự hiệu quả hơn.
Trong khi chờ trung tâm dữ liệu.
Dùng chung mã mở nguồn.
Để có sự tương tác giữa chính quyền điện tử.
Với doanh nghiệp và người dân.
cũng như vai trò giám sát của mặt trận đoàn thể.
Thì thành phố đang khẩn trương.
Rà soát lại nguồn nhân lực công nghệ thông tin.
Của thành phố, tập trung chỉ đạo.
Để đưa sản phẩm vi mạch của thành phố.
Vào thị trường công, nhằm tạo môi trường.
Cho doanh nghiệp khởi nghiệp.
Có thể thí nghiệm được sản phẩm của mình.
Mặt khác, để việc nhận thức, hành động.
và tham gia ngày càng tốt hơn.
Vào quá trình xây dựng đô thị thông minh.
Thưa quý vị và các bạn.
Với đặc thù là đô thị đặc biệt.
Xây dựng đô thị thông minh.
Là một trong những giải pháp công nghệ.
Góp phần thúc đẩy thành phố.
Ngày càng phát triển nhanh và bền vững.
Từ những thực tế khó khăn.
Mà doanh nghiệp công nghệ viễn thông.
Hiện đang gặp phải, Đảng bộ và chính quyền thành phố.
Đã và đang từng bước tháo gỡ.
Tạo điều kiện tốt nhất cho các doanh nghiệp phát triển.
Để cộng đồng công nghệ thông tin viễn thông.
Chung sức xây dựng thành phố Hồ Chí Minh.
Trở thành đô thị thông minh.
Quý khán giả thân mến.
Nội dung chương trình Thành phố Hồ Chí Minh.
Hôm nay kỳ này của chúng tôi.
Cũng xin được kết thúc tại đây.
Quý vị có thể xem lại nội dung này.
Trên website nhândântv.vn.
Mọi thông tin chia sẻ.
Mong quý vị gửi về địa chỉ.
Xin cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Hẹn gặp lại quý vị trong chương trình này.
Vào 20 giờ thứ sáu tuần sau.
Xin kính chào tạm biệt.